các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Y tế cấm việc buôn bán vaccine ngoài thị trường. Vì thế người dân không nên tự mua, tự tiêm vaccine không rõ nguồn gốc.
Vaccine không đảm bảo chất lượng, không được bảo quản đúng quy trình sẽ rất dễ xảy ra các phản ứng sau tiêm.